Ngày 17 tháng 12, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có buổi tiếp đoàn công tác của tỉnh Tochigi, Nhật Bản do ngài Fukuda Tomikazu.
Thống đốc tỉnh Tochigi dẫn đầu nhân chuyến thăm đầu tiên sang Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình bày tỏ vui mừng được đón tiếp đoàn.
Đồng thời tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị giữa tỉnh Tochigi và Việt Nam.
Khẳng định chính phủ Việt Nam rất coi trọng và ủng hộ tăng cường hợp tác giữa địa phương hai nước.
Coi đây là kênh hợp tác thiết thực và hiệu quả để tăng cường hợp tác đầu tư, thương mại và giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Bày tỏ cảm ơn sự đón tiếp chú đáo của Việt Nam nhân chuyến đi của đoàn.
Thống đốc tỉnh Tochigi cũng đánh giá cao sự phát triển nhanh của Việt Nam thời gian qua.
Đồng thời cam kết tiếp tục khuyến khích các doanh nghiệp của tỉnh tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực mà tỉnh này có thế mạnh như nông nghiệp, y tế.